Thưa quý vị, trong 9 tháng đầu năm nay, trên cả nước đã xảy ra 23 vụ cháy nổ tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Mới đây, vụ cháy nghiêm trọng tại quán karaoke số 68 Trần Thái Tông cướp đi sinh mạng của 13 người.
Là hồi chuông cảnh báo về hiểm họa từ những biển quảng cáo thiết kế tấm lớn của các cơ sở karaoke.
Trước tình hình này, thành phố Hà Nội đã chỉ đạo đồng loạt rà soát an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường quản lý an toàn cháy nổ đối với hệ thống biển hiệu karaoke.
Những biển hiệu quảng cáo đang được tháo rỡ.
Chỉ một tuần trước, mặt tiền những quán karaoke này được che kín bởi hệ thống biển điện tử, biển hợp kim tấm lớn.
Thế nhưng đây đều là vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Từ lúc có cái quy định của phòng cháy chữa cháy thì cơ sở đã làm theo đúng cái quy định của phòng cháy chữa cháy.
Tháo dỡ biển quảng cáo để đề phòng việc cháy nổ có thể xảy ra.
Vụ cháy nghiêm trọng tại địa chỉ 68 Trần Thái Tông, Hà Nội vừa qua xuất phát từ việc sửa chữa biển hiệu.
Cũng chính hệ thống biển hiệu che kín mặt tiền tòa nhà khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Theo kết quả kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy của Công an thành phố Hà Nội vừa qua.
Có 787 trên 988 cơ sở kinh doanh karaoke không bảo đảm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Và nhiều vi phạm ở đây liên quan đến biển hiệu quảng cáo. Các cơ sở kinh doanh karaoke thường được thiết kế rất kín để tránh tiếng ồn. Mặt trước của tòa nhà thì hầu như bị che chắn bởi các cái biển quảng cáo. Điều kiện thông gió gần như là không có, nên khi xảy ra cháy sẽ gây hiện tượng tụ khói, gây khó khăn cho lực lượng tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Trong các cơ sở này thì thường.
Sử dụng các cái vật liệu trang trí nội thất cách âm dễ cháy như là mút xốp, cao su, phông rèm. Khi có cháy, tốc độ cháy làm rất nhanh, lan rất nhanh, tỏa nhiều khói độc nên người trong quán không phát hiện sớm và thoát nhanh ra nơi an toàn sẽ nhiễm độc khói, sẽ gây tử vong. Đầu tư 300 triệu đồng cho công tác phòng cháy chữa cháy nội bộ với hệ thống cảnh báo khói.
Cảnh báo nhiệt tự động, hệ thống máy bơm cơ, bơm điện tại chỗ.
Thế nhưng cửa hàng karaoke này vẫn gặp những sai sót nhất định liên quan.
Đến hệ thống biển quảng cáo, biển trang trí tòa nhà.
Không có một cái quy định, không có hướng dẫn cụ thể thì chủ cửa hàng cũng không biết làm như thế nào để cho nó chuẩn.
Về trang trí tòa nhà làm nào cho chuẩn, bằng chất liệu nào cho chuẩn, để cho đẹp cái tòa nhà, cái mặt trước tòa nhà.
Còn về phần cháy nổ thì cái biển hiệu này thì đấy là do phòng cháy cháy người ta kiểm tra được thì người ta cho hoạt động.
Quy định ở trong nhà như thế nào để cho nó chống cháy, chống nổ và phương pháp chữa cháy.
Còn biển hiệu thì nó chưa có quy định cụ thể.
Những biển hiệu đã được tháo rỡ, tuy nhiên căn cơ của vấn đề chính là cần có những quy định đầy đủ.
Chi tiết đối với các cơ sở kinh doanh này ngay từ đầu.
Và song song với đó là công tác kiểm tra, xử lý sớm các vi phạm để phòng cháy hiệu quả.
Tránh tình trạng sau mỗi vụ cháy, các cửa hàng, cửa hiệu lại phải chạy theo sửa chữa như hiện nay.